Với mục đích tuyên truyền nâng cao nhận thức về ASEAN và vai trò chủ tịch cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội nghị tuyên truyền về ASEAN.
Và chuẩn bị cho năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Việt Nam đã chọn chủ đề ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng cho năm Chủ tịch 2020.
Với trọng tâm phát huy sức mạnh nội lực của hiệp hội thông qua sự đoàn kết, liên kết với nhau.
Việt Nam sẽ phát huy vai trò đóng góp của ASEAN vào việc duy trì môi trường hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Trên cơ sở tăng cường đoàn kết, thống nhất ASEAN, đẩy mạnh quan hệ đối tác vì hòa bình và phát triển bền vững với các nước.
Trong đó có gắn kết về kinh tế, về xây dựng cộng đồng trong sự phát triển lấy con người làm trung tâm.
Yếu tố chủ động thích ứng là linh hoạt điều chỉnh trước các diễn biến trong tình hình quốc tế và khu vực.
Thách thức đan xen những cơ hội như sự phát triển rất nhanh chóng của khoa học công nghệ và các thách thức về an ninh phi.
Truyền thống như biến đổi khí hậu, dịch bệnh, duy trì đà tiến triển của ASEAN trong đời sống chính trị toàn cầu.